Trong 54 dân tộc ở Việt Nam, mỗi dân tộc đều có những lễ hội riêng gắn với phong tục tập quán, tín ngưỡng và lao động sản xuất.
Bảo tồn lễ hội dân gian của các dân tộc là một giải pháp tốt nhất để bảo tồn, phát huy di sản văn hóa của các dân tộc.
Đó cũng là lý do mà Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch ban hành quyết định phục dựng 7 lễ hội của các dân tộc trong năm 2020. Trong năm 2020, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch lựa chọn 7 lễ hội truyền thống các dân tộc thiểu số để phục dựng, bảo tồn, gồm lễ hội truyền thống dân tộc Lào, tỉnh Điện Biên, lễ hội truyền thống dân tộc La Chí, huyện Lang Bình, tỉnh Hà Giang, lễ hội truyền thống dân tộc Nùng, huyện Hoàng.

Theo đánh giá của các nhà nghiên cứu văn hóa dân tộc, thời gian qua, Đảng và Nhà nước cũng đã có những chủ trương bảo tồn, phát huy những giá trị tiêu biểu của văn hóa truyền thống của dân tộc, trong đó có lễ hội dân gian.
Đặc biệt, việc Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch tiếp tục có chính sách hỗ trợ các địa phương bảo tồn, phục dựng lễ hội truyền thống của các đồng bào dân tộc thiểu số là rất đáng hoan nghênh.